Lực lượng chức năng thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đã lập biên bản và tạm giữ một xe cuốc đất đang có hành vi san gạt trái phép đất núi với quy mô hàng trăm mét khối.
Nguy hiểm hơn, đây là khu vực rất dễ sạt lở khi vào mùa mưa.
Tại số 70 đường Vi 3, phường 1, khu vực núi lớn, thành phố Vũng Tàu, lực lượng chức năng địa phương đã phát hiện chủ đất dùng xe cuốc tổ chức san gạt khoảng 500 m2 đất núi làm biến dạng địa hình đất tại khu vực này.
Được biết đây không phải là lần đầu tiên chủ đất này tự ý săn gạt trái phép.
Trước đó vào tháng 3 cũng tại khu đất này, lực lượng chức năng cũng đã phát hiện chủ đất có hành vi khai thác khoáng sản trái phép với khối lượng trên 50 mét khối đất.
Ủy ban nhân dân thành phố Vũng Tàu đã tiến hành xử phạt vi phạm hành chính chủ đất với số tiền 45 triệu đồng.
Hiện lực lượng chức năng đã tạm giữ phương tiện, đồng thời yêu cầu chủ đất khắc phục ngay hiện trạng tránh gây sạt lở.